Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến phức tạp, khó lường, số lượng ca mắc tăng nhanh liên tục nằm ở mức 3 con số.
Trước tình hình đó thì thành phố đã có những thay đổi trong công tác điều tra, truy vết, khoanh vùng trong đợt cao điểm để nhanh chóng kiểm soát dịch Covid-19.
Về việc khoanh vùng, thành phố sẽ tiến hành xác định khu vực khoanh vùng trong 1 giờ hoặc sớm hơn nữa ngay sau khi có kết quả xét nghiệm khẳng định nhiễm covid 19.
Để có căn cứ khoanh vùng, nhân viên điều tra dịch tễ sẽ tiến hành điều tra nhanh KF0 kết hợp với đánh giá thực địa để có cơ sở khoanh vùng phạm vi xử lý.
Đối với công tác điều tra dịch thì xác định các mốc dịch tễ của F0, lập danh sách F1 gần, F1 xa và F2 của F1 gần sẽ được điều tra theo thực tế tiếp xúc, không theo hộ khẩu.
Việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm tùy theo từng đối tượng sẽ có các nguyên tắc riêng.
Đối với tất cả các trường hợp F1 sau khi được lập danh sách sẽ được chuyển ngay về khu cách ly tạm thời.
Của quận, huyện để điều tra dịch tễ. F1 sẽ được làm test nhanh ngay, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm khẳng định RT-PCR. Các đối tượng khác như F2 xét nghiệm mở rộng sẽ được xét nghiệm test nhanh kháng nguyên và lấy mẫu gộp theo từng hộ gia đình hoặc 2 đến 3 hộ trong cùng một mẫu gộp để thuận lợi cho việc truy vết sau này.
các đối tượng khác như f một xét nghiệm mở rộng sẽ được xét nghiệm test nhanh kháng nguyên và lấy mẫu gộp để thuận lợi cho việc truy vết sau này